Vào khoảng 15 giờ chiều nay, một trạm biến áp điện hạ thế nằm trên địa bàn quận Hà Đông, Hà Nội đã bất ngờ phát nổ khiến 5 người bị bỏng.
Theo phản ánh của một số người dân, trạm biến áp này mới được công ty điện lực Hà Đông sửa chữa và vừa đấu nối điện thì phát nổ khiến 5 người bị bỏng do dầu của trạm biến áp bắn vào, trong đó 3 người bị bỏng nặng.
Các nạn nhân đã được đưa vào Viện Bỏng Quốc gia điều trị. Công an quận Hà Đông đang làm việc với công ty điện lực để làm rõ nguyên nhân vụ việc.